Các ngành vận tải khác đều ứng dụng khoa học công nghệ trong phục vụ hành khách. Vậy ngành đường sắt cần làm gì để đổi mới mình, đáp ứng nhu cầu trong tình hình mới?
Trong chương trình Giao thông kết nối hôm nay, chúng tôi xin mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu nội dung này.
Trong năm 2018, Luật Đường sắt sửa đổi đã có hiệu lực, là hành lang pháp lý quan trọng tạo sự đột phá trong phát triển lĩnh vực đường sắt.
Quốc hội thông qua dự án 7.000 tỷ đồng trong kế hoạch trung hạn nâng cấp hạ tầng và đảm bảo an toàn giao thông đường sắt tuyến Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.
Sự kiện Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cùng 18 tập đoàn tổng công ty nhà nước được bàn giao về Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Đánh dấu một bước chuyển mình mới, tạo đà phát triển cho doanh nghiệp nhà nước, trong đó có Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Bây giờ ta lại trực thuộc một cái ủy ban quản lý vốn.
Đây là một cái bước ngoặt, tôi nói bước ngoặt, và nó cũng đặt ra nhiều cái cơ hội nhưng mà cũng là cái thách thức lớn cho cái hoạt động của đường sắt.
Tôi đánh giá là cái vận tải các đồng chí vẫn duy trì và tăng trưởng, đây là cái mà ấn tượng nhất, vì chúng ta đã có những thời gian nó xuống rất thấp.
Hành khách là yếu tố quyết định đối với sự thành bại của bất cứ một loại hình vận tải nào.
Vì vậy, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã chủ động trong việc khai thác luồng khách, luồng hàng.
Thực hiện các dự án cải tạo các phân khu chức năng phục vụ thực hiện lắp đặt thiết bị soát vé tự động hiện đại tại các cửa ga.
Đồng thời cung cấp dịch vụ wifi miễn phí tại một số ga lớn như Hà Nội, Đà Nẵng, Sài Gòn, Thanh Hóa, Đồng Hới.
Hệ thống bán vé điện toán đang góp phần tạo thuận lợi cho hành khách khi mua vé đi tàu. Nói chung là đối với những người, nhất là những người bận rộn sử dụng những cái này qua điện thoại, qua những cái này là con người tạo điều kiện không phải đứng ra ga.
Việc đưa vào khai thác toa xe khách chất lượng cao và thí điểm phục vụ miễn phí suất ăn trên một số mác tàu se 12, se 34.
Cùng việc ứng dụng mua và thanh toán vé tàu qua ví điện tử Momo, Viettel Pay đã mang lại những hiệu quả bước đầu.
Bên cạnh việc đưa vào vận hành các toa xe chất lượng cao thế hệ ba.
Thì Tổng công ty Đường sắt Việt Nam còn cho ra mắt sản phẩm mới khoang hai giường trên các toa xe giường nằm.
Theo đó, mỗi toa xe giường nằm sẽ có khoảng 2 khoang 2 giường.
Để phục vụ những hành khách muốn có không gian riêng.
Hành khách sử dụng khoang hai giường này được phục vụ nước uống và bữa ăn miễn phí.
Đây là các toa xe được đóng bằng công nghệ và vật liệu cao cấp.
Làm tăng tính thẩm mỹ, độ cách âm và sự sang trọng trong khoang.
Với việc là có cái khoang VIP và khoang hai giường thế này á.
Thì như chúng tôi đi công tác thì nó cũng sẽ đảm bảo sức khỏe hơn, tiện hơn.
Thì để sẵn sàng bỏ ra thêm một số tiền nữa mà đảm bảo cái sức khỏe cho tiện cho công việc á.
Thì chúng tôi cũng rất là vui mừng.
Và thấy rằng là ngành đường sắt đang dần dần cải thiện đáp ứng.
Thì chúng tôi cũng rất vui và cũng sẵn sàng mua những cái vé như thế này để cho những cái chuyến tiếp theo.
Với chủ trương đa dạng hóa các loại hình vận tải.
Các đơn vị đã mở rộng hợp tác cùng khai thác hiệu quả loại hình tour du lịch bằng đường sắt.
Nhằm đem đến chất lượng dịch vụ tốt hơn cho các đối tượng hành khách trong và ngoài nước.
Bên cạnh đó, việc tiếp tục duy trì hình thức kết nối phương tiện ô tô.
Để vận chuyển khách du lịch chọn gói.
Trên một số tuyến như Hà Nội Cửa Lò, Hà Nội Sapa, Hà Nội Sầm Sơn.
Mới đây, Đường sắt Việt Nam đã khai trương hành trình Amazing Rail Tour.
Khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh đến Quảng Bình.
Tàu sẽ đưa du khách tự do khám phá cung đường biển đẹp nhất Việt Nam.
Trên tuyến đường sắt Bắc Nam đã được Telegraph Travel bình chọn là.
Top 25 tuyến tàu đẹp nhất thế giới năm hai nghìn.
Vào top 10 hành trình khám phá bằng tàu hỏa đẹp nhất châu Á năm 2025.
Loại hình dịch vụ du lịch mới này đã đem lại cho du khách.
Nhiều trải nghiệm sâu sắc, thú vị.
Việt Nam có rất nhiều điểm tham quan đẹp.
Tôi đã có những ngày trải nghiệm ý nghĩa bởi không chỉ được ngắm cảnh đẹp.
Con người thân thiện mà còn có những chuyến đi tuyệt vời.
Đi bằng tàu hỏa cũng là một trải nghiệm thú vị mà tôi và các bạn mình cũng muốn thử.
Tôi khá hài lòng với dịch vụ trên tàu của Việt Nam.
Cùng với tàu hành khách, đi tàu hàng cũng là một thế mạnh của ngành đường sắt.
Với khả năng vận chuyển hàng siêu trường siêu trọng.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cũng đưa vào sử dụng phần mềm.
Quản trị vận tải hàng hóa.
Ngoài những đoàn tàu hàng chuyên luồng, chuyên tuyến.
Đang phục vụ các luồng hàng lớn, ổn định hiệu quả.
Nhiều bãi hàng mới được đầu tư xây dựng và đưa vào sử dụng.
Như tại ga Phan Thiết, ga Sóng Thần, tạo điều kiện thuận lợi.
Khi cùng các đối tác khai thác hiệu quả luồng hàng hóa vận tải bằng đường sắt.
Bên cạnh năng lực xếp dỡ tại các ga được nâng cao.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam còn tập trung vào đa dạng hóa dịch vụ liên kết.
Với các phương tiện vận tải khác để tạo thành chuỗi vận chuyển.
Từ nơi đi đến nơi đến, bảo đảm an toàn, kịp thời.
Đáp ứng mọi yêu cầu của khách hàng.
Cùng với sự chuyển mình của ngành đường sắt.
Những năm gần đây, lĩnh vực công nghiệp đường sắt cũng có nhiều đột phá.
Khi liên tiếp cho ra mắt những đoàn tàu thế hệ mới được thiết kế.
Và sản xuất trong nước như đoàn tàu thế hệ ba.
Toa xe VIP 2 giường, toa xe chở hàng đặc trùng.
Đây là tín hiệu khả quan cho thấy quyết tâm đổi mới.
Từng bước làm chủ công nghệ, lấy khoa học công nghệ là nền tảng.
Tiền đề cho những chiến lược mang tính bứt phá của ngành đường sắt trong tương lai.
Với thiết bị kiểm tra giám sát hoạt động tập trung điện khí kiểu 650.
Của công ty cổ phần thông tin tín hiệu đường sắt Sài Gòn.
Được lắp đặt thử nghiệm tại ga Bình Triệu hoạt động khá hiệu quả.
Với thiết bị kỹ thuật số giúp cho thao tác trực ban chạy tàu chính xác.
Cũng như theo dõi và chỉ đạo kịp thời.
Chính xác công tác duy tu bảo dưỡng, giải quyết trở ngại thiết bị thông tin tín hiệu.
Xí nghiệp Đầu máy Sài Gòn cũng kết hợp cùng trường Đại học Giao thông Vận tải.
Nghiên cứu chế tạo lắp ráp thành công bàn thử nghiệm bộ máy tính ZI 8000.
Lắp trên đầu máy đổi mới D19E.
Thiết bị này có thể kiểm tra được hiện trạng.
Phát hiện sự cố của máy tính trên đầu máy đổi mới.
Điều mà từ trước tới nay các xí nghiệp đầu máy vẫn phải phụ thuộc vào chuyên gia nước ngoài.
Việc công nhân kỹ sư đường sắt Việt Nam.
Làm chủ công nghệ này sẽ có ý nghĩa rất lớn.
Trong việc chuẩn bị tiến tới cho những dự án đóng mới đầu máy ở Việt Nam.

Đã nâng lên được một bước.
Đặc biệt là chúng ta làm chủ được hoàn toàn cái.
Cái việc mà kiểm soát cái đầu máy đổi mới.
Không lệ thuộc vào nước ngoài.
Và tiến tới chúng ta có thể chế tạo hoàn toàn tự chế tạo được cái máy tính này.
Theo công nghệ của Việt Nam.
Mà không lệ thuộc vào nước ngoài nữa.
Trong điều kiện cơ sở vật chất, kết cấu hạ tầng lạc hậu xuống cấp.
Công tác chống sóc lắc trên thực tế còn gặp không ít khó khăn.
Song các đơn vị luôn nỗ lực chủ động.
Để chú trọng đến công tác sửa chữa.
Chống sóc lắc, đảm bảo chạy tàu êm thuận.
Đặc biệt là việc đưa cơ giới hóa vào công tác bảo trì đường sắt.
Đã đem lại hiệu quả rõ rệt.
Trong năm 2018, công ty cổ phần đường sắt Quảng Bình.
Đã thực hiện giảm các điểm dốc lắc đạt so với yêu cầu.
Đó là 58,13 điểm.
Trên 60 điểm, giảm 1,87 điểm một km. Hàng năm chúng tôi đều đầu tư một cái nguồn kinh phí để mua một số cái máy.
Móc, thiết bị để phục vụ nâng cao chất lượng cầu đường và giảm sóc lắc. Và trong đó là chúng tôi thấy rằng một số các.
Cái máy trong quá trình thực hiện nó hiệu quả như hiện tại.
Máy chân pháp, rồi là máy nâng mối gục, rồi máy vặn siết bu lông.
Và đặc biệt là có cái máy chèn cầm tay.
Là chúng tôi thấy rằng là trong cái quá trình mà sửa chữa.
Bảo trì kết cấu hạ tầng.
Và nâng cao chất lượng cầu đường, giảm sâu lắc.
Thì chúng tôi thấy rằng cái máy này.
Là một trong những cái máy nó rất hiệu quả.
Bảo đảm an toàn là yếu tố sống còn.
Đối với doanh nghiệp kinh doanh vận tải.
Vì vậy, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Đã triển khai nhiều giải pháp cấp bách.
Về công tác bảo đảm an toàn giao thông đường sắt nói chung.
Và an toàn đường ngang nói riêng.
Đặc biệt là tập trung đẩy mạnh.
Ứng dụng khoa học công nghệ.
Trong bảo đảm an toàn giao thông đường sắt.
Trên các tuyến đã hoàn thành việc lắp đặt.
Cần chắn, gian chắn tự động, bán tự động.
Tại 425 đường ngang.
Lắp đặt camera giám sát.
Tại đường ngang đầu máy.
Trạm gác chắn, tăng cường kiểm tra.
Giám sát chặt chẽ quy trình sửa chữa.
Bảo dưỡng đầu máy, toa xe.
Trước khi đưa ra vận dụng.
Để giảm thiểu đến mức thấp nhất.
Nguy cơ xảy ra tai nạn, sự cố.
Do lỗi chủ quan.
Thực hiện việc thống kê phân loại các vị trí.
Giao cắt giữa đường bộ và đường sắt.
Để đề xuất Bộ Giao thông Vận tải.
Chỉ đạo việc xây dựng gờ giảm tốc.
Cũng như tiếp tục triển khai thực hiện kế hoạch.
Nâng cấp, cải tạo, sửa chữa đường ngang.
Xây dựng hệ thống đường gom.
Trong đó tập trung triển khai các đường ngang.
Thuộc dự án cải tạo, nâng cấp đường ngang.
Theo quyết định số 994 QĐ-TTg.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Đặc biệt, trước diễn biến phức tạp.
Đe dọa mất an toàn chạy tàu.
Từ các phương tiện xe tải.
Khi băng qua đường ngang đường sắt.
Vừa qua, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Đã tiến hành tổ chức đợt tuyên truyền.
Bảo đảm an toàn giao thông đường sắt.
Đến các doanh nghiệp vận tải.
Doanh nghiệp quản lý khu công nghiệp.
Mỏ khai thác địa bàn thuộc huyện Tuy Phước.
Tỉnh Bình Định và huyện Núi Thành.
Tỉnh Quảng Nam cùng các địa phương khác.
Dọc tuyến đường sắt.
Đây là những vị trí đường ngang biển báo.
Thường xuyên có các phương tiện vận tải.
Đường bộ trọng tải lớn.
Qua lại, nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Đường sắt rất cao.
Không chỉ phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Tổ chức tuyên truyền, phát tờ rơi.
Đến các doanh nghiệp mà còn cùng các doanh nghiệp.
Trao đổi, đưa ra những kiến nghị.
Giải pháp nhằm bảo đảm an toàn giao thông.
Và ký cam kết chấp hành quy định.
Về an toàn giao thông.
Cách làm thiết thực này đã góp phần.
Tăng cường hiệu quả hơn nữa công tác.
An toàn giao thông tại đường ngang.
Tại các khu công nghiệp, khu khai thác mỏ.
Công tác an toàn đối với chúng tôi.
Là một công tác được đặc biệt chú trọng.
Lớn nhất nên tăng cường cái.
Hệ thống thông tin cũng như.
Ứng dụng công nghệ thông tin.
Hiện đại tiên tiến hơn vào để chúng ta.
Kiểm soát an toàn. Và hiện nay thì chúng ta.
Lắp đặt camera ở tất cả các gác chắn.
Đường ngang, rồi lắp đặt camera.
Trên đầu máy toa xe rồi trực ban.
Chúng ta thực hiện tuyên truyền cũng như.
Giám sát, thanh tra và kiểm tra.
Liên tục để chúng ta đảm bảo được.
Cái tinh thần lao động của.
Tuân thủ các quy định.
Của cán bộ công nhân viên trực tiếp.
Điều hành chạy tàu cũng như điều hành.
Dưới ga và điều hành trên toàn tuyến.
Trong thềm hội nhập.
Kinh tế, dịch vụ vận chuyển hàng hóa.
Quốc tế đang ngày càng mở rộng.
Cả về quy mô và hình thức. Tổng công ty.
Đường sắt Việt Nam đã kết hợp giữa hai.
Hình thức vận tải đường sắt và đường bộ.
Như vận chuyển container theo tuyến đường.
Sắt quốc tế qua các tỉnh Quảng Tây.
Và Vân Nam, Trung Quốc, vận chuyển.
Hàng hóa theo tuyến đường sắt quốc tế.
Từ Việt Nam tới các nước thứ ba.
Như Mông Cổ, Kazakhstan.
Tiếp tục kết hợp.
Giữa các tuyến đường bộ, tuyến đường sắt.
Vận tải Bắc Nam với các tuyến đường.
Vận tải quốc tế. Việc kê khai.
Khai báo thủ tục hải quan nhanh chóng.
Tiết kiệm, rút ngắn thời gian.
Và chi phí một cách tối đa.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Đã tổ chức thành công hành trình vận tải.
Liên vận mới, đó là chuyến tàu đầu tiên.
Chở container hành trình.
Moscow Nga, Hà Nội, Việt Nam.
Đã về tới ga Yên Viên.
Sự kiện này có nhiều ý nghĩa.
Trong việc phát triển, khai thác tiềm năng.
Tuyến đường sắt liên vận quốc tế.
Từ Việt Nam đi khu vực châu Âu.
Và ngược lại. Việc chuyên chở.
Được thực hiện theo kế hoạch hành động.
Của các thỏa thuận về hợp tác song phương.
Giữa công ty cổ phần đường sắt Nga.
Và Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Đánh dấu sự khởi động của hành lang vận.
Quốc tế Việt Nam, Nga, Việt Nam.
Toàn bộ thời gian vận chuyển.
Của chuyến hàng này là 23 ngày.
Bao gồm cả thời gian làm thủ tục.
Chuyển tiếp tại các cửa khẩu.
Đây là mức thời gian thích hợp cho các nhà.
Nhập khẩu, xuất khẩu tại hai nước.
Chỉ bằng một nửa so với loại hình vận chuyển.
Đường biển và cước phí rẻ hơn nhiều.
So với vận chuyển bằng đường hàng không.
Đánh dấu một bước tiến mới.
Trong phát triển đường sắt liên vận quốc tế.
Sự kiện này là cột mốc.
Trong hoạt động giao thương của hai nước.
Rõ ràng với dịch vụ vận tải.
Container bằng đường sắt sẽ giúp hàng hóa.
Hai nước lưu thông được nhanh chóng, thuận tiện hơn.
Góp phần nâng cao kim ngạch xuất nhập khẩu.
Giữa hai nước. Qua đây cũng là cơ sở thuận lợi.
Nhằm tăng cường mở rộng sự hợp tác phát triển.
Hơn nữa giữa đường sắt Việt Nam.
Và đường sắt Nga.
Chúng tôi cũng đã xây dựng.
Những cái kho bãi và xây dựng.
Trang thiết bị cũng như là.
Đưa vào phần mềm khai thác.
Và hợp tác với các đối tác lớn.
Để vận tải.
Logistics đối với hàng hóa. Ví dụ như.
Chúng tôi hợp tác với Tân Cảng.
Ví dụ như chúng tôi sẽ đang hợp tác với.
Các nước để vận chuyển các hàng hóa.
Hội nhập quốc tế.
Với những thay đổi đó, hy vọng.
Mục tiêu sản lượng tăng 8.
Và doanh thu tăng 6% trở lên.
Kiềm chế và giảm ít nhất 5.
Tai nạn giao thông đường sắt.
Ở cả ba tiêu chí của ngành đường sắt.
Sẽ sớm trở thành hiện thực.
Trong bối cảnh nguồn lực đầu tư.
Cho đường sắt hạn chế.
Việc huy động từ xã hội hóa đường sắt.
Rất khó khăn, đặc biệt là vốn đầu tư.
Ngoài nhà nước, thì việc ngành đường sắt.
Phải tự đổi mới mình từ việc ứng dụng.
Khoa học công nghệ trên một nền tảng.
Hệ thống đường sắt cũ là một thách thức lớn.
Tuy nhiên, đó là điều cần thiết.
Với những giải pháp được đưa ra.
Đặc biệt là việc nhận diện khó khăn thách thức.
Để từ đó thay đổi, góp phần.
Tăng năng lực thông qua và sản lượng.
Và khai thác hiệu quả tuyến đường sắt hiện hữu.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm.
Theo dõi chương trình Giao thông kết nối của chúng tôi hôm nay.
Quý vị có thể xem lại chương trình.
Trên trang web nhândântv.vn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.